Thực chất, các sản phẩm được bán tại hội thảo hầu hết là thực phẩm chức năng.
Chưa được cấp phép lưu hành nhưng đã được thổi giá lên gấp nhiều lần.
Mở rộng liên kết được nhiều khách hàng là đích đến của họ.
Đây cũng là một phần quan trọng của hình thức kinh doanh đa cấp.
Được chính người trong tổ chức này thừa nhận với chúng tôi.
Thiệt hại của người mua nhưng được xem là thắng lợi đối với các nhóm kinh doanh.
Đã có rất nhiều người bỏ hàng chục triệu đồng ra mua sản phẩm.
Nhưng cuối cùng không dùng vì sản phẩm không có tác dụng.
Tuy vậy, đó vẫn còn là may mắn.
Bởi lẽ, với những sản phẩm không rõ ràng về nguồn gốc và quá ít ỏi về thông tin.
Thì không để lại hậu quả.
Đã là phúc lớn.
Người này giới thiệu người kia.
Và ai cũng chờ đến ngày để được đi hội thảo.
Đến tận bây giờ tôi thấy.
Thật đúng nếu mà nói đúng sự thật ấy.
Thì nó chỉ đỡ một chút thôi.
Chứ nó cũng không thể nào bằng cái giảm đau của mình rẻ tiền.
Ở hình thái này.
Với những cam kết.
Ngồi không hưởng tiền hoa hồng lên tới vài chục triệu đồng.
Lại vẫn có thần dược để sử dụng.
Những con người chưa bao giờ đi khỏi lũy tre làng.
Song vẫn thao thao về những sản phẩm ngoại nhập.
Không có bất kỳ một chữ tiếng Việt nào.